Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt Aiga Plik, quốc tịch Latvia, 38 tuổi, cư trú tại số 21 Nguyễn Thị Định, phường An Phú, thành phố Thủ Đức về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là ông trùm đứng đằng sau các web cho vay tamo.vn và findo.vn bị công an phát hiện vào hồi tháng 4 vừa qua.
Theo điều tra, trang web tamo.vn và findo.vn do tập đoàn Sun Finance trụ sở tại Latvia thiết lập thông qua ba pháp nhân để hoạt động cho vay tiêu dùng tại Việt Nam.
Tại cơ quan điều tra, Aiga khai nhận là nhân viên tập đoàn Sun Finance có trụ sở chính tại Latvia, tập đoàn quản lý điều hành mọi hoạt động cho vay qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Tuy không đứng tên đại diện pháp luật nhưng Aiga là giám đốc điều hành mọi hoạt động như cho vay, thu hồi.
Nợ, quản lý chi phí, nhân sự thông qua các trưởng phòng, trưởng bộ phận của ba công ty.

Tổng số tiền thu lợi bất chính mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã chứng minh được qua làm việc với 29 người vay tiền là hơn 780 triệu đồng.